Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị thành phố Cần Thơ.
Đã tiếp xúc cử tri nhân dân thuộc 7 phương tại quận Cái Răng và 7 phường của quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ.
Tại buổi tiếp xúc, sau khi lắng nghe những ý kiến kiến nghị của cử tri.
Chủ tịch Quốc hội đã thông tin đến cử tri quận Ô Môn về tình hình kinh tế xã hội.
Và nỗ lực của chính phủ về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị lãnh đạo thành phố Cần Thơ quan tâm đến phát triển kinh tế của nhân dân.
Khi diễn biến dịch gặp khó khăn, riêng vấn đề khai thác cát ảnh hưởng sạt lở.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị ngành công an thành phố kiểm tra xử lý, tạo niềm tin cho nhân dân.
Cùng ngày, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Sơn La đã tiếp xúc cử tri, báo cáo nội dung kỳ họp vừa qua.
Đại diện cử tri đề nghị chính phủ quan tâm, bố trí đủ nguồn vốn để triển khai thực hiện đề án ổn định dân cư.
Phát triển kinh tế xã hội vùng tái định cư thủy điện Sơn La.
Sớm bố trí vốn thực hiện dự án cải tạo, nâng cấp quốc lộ 37 và quốc lộ 43.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng ghi nhận và đánh giá cao những ý kiến, kiến nghị của cử tri.
Những kiến nghị này, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Sơn La sẽ tổng hợp lại những nội dung.
Để chuyển đến các cơ quan chức năng có thẩm quyền xem xét giải quyết.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Nguyên.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14 tại huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đã thông tin thêm tới cử tri về kỳ họp thứ 9.
Đó là việc Quốc hội đã thông qua nghị quyết phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EVFTA.
Nghị quyết phê chuẩn Hiệp định Bảo hộ Đầu tư EVIPA.
Một số kiến nghị của cử tri, đồng chí Phạm Bình Minh đã giải đáp đầy đủ theo quy định.
Còn các ý kiến về nội dung khác, đồng chí Phạm Bình Minh đã ghi nhận đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh tổng hợp.
Để gửi đến Quốc hội và các cơ quan liên quan xem xét giải quyết.
Sáng nay, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân cùng đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tiếp xúc cử tri quận Tân Bình.
Tại buổi tiếp xúc cử tri quận Tân Bình, đánh giá cao công tác chỉ đạo, lãnh đạo của thành phố nói riêng.
Và cả nước nói chung trong việc ứng phó với dịch bệnh COVID-19 thời gian qua đã đem lại sự an toàn, bình yên cho người dân.
Qua đó cũng bày tỏ mong muốn thành phố tiếp tục giữ vững, duy trì song song công tác phòng chống dịch bệnh và phát triển kinh tế hiệu quả.
Ngày 23 tháng 6, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Lai Châu.
Đã tiếp xúc cử tri xã Tà Tổng, huyện Mường Tè để báo cáo kết quả kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Tiếp thu và ghi nhận ý kiến của cử tri, đoàn đại biểu Quốc hội sẽ kiến nghị đến tỉnh Lai Châu, các bộ, ngành trung ương quan tâm.
Giải quyết kịp thời những vấn đề bức xúc nảy sinh tại cơ sở.
Nhân dịp này, đoàn đã đến thăm và động viên cán bộ, chiến sĩ đồn công an Nậm Ngà.
Trao quà và tặng 20 bộ máy vi tính, một máy chiếu cho các nhà trường trên địa bàn xã Tà Tổng.
Còn tại tỉnh Cao Bằng, đồng chí Hà Ngọc Chiến, Chủ tịch Hội đồng Dân tộc của Quốc hội.
Và các đại biểu quốc hội địa phương đã tiếp xúc cử tri huyện Quảng Hòa.
Sau khi báo cáo với cử tri về kết quả kỳ họp thứ 9, đoàn đại biểu Quốc hội địa phương đã lắng nghe.
Trả lời, tiếp thu và ghi nhận các ý kiến của cử tri để chuyển đến cơ quan có thẩm quyền xem xét giải quyết.
Cũng nhân dịp này, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Cao Bằng đã hỗ trợ 50 triệu đồng cho quỹ khuyến học của huyện Quảng Hòa.